thưa quý vị đại hội đại biểu toàn quốc đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh lần thứ mười hai nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Là ngày hội lớn của tuổi trẻ cả nước được tổ chức tại thủ đô Hà Nội từ ngày hôm nay, ngày 14 tháng 12 đến ngày 16 tháng 12.
Trong số 980 đại biểu dự đại hội, lực lượng Công an Nhân dân có 50 đại biểu đại diện cho hơn 15 vạn đoàn viên thanh niên toàn lực lượng.
Đây là những cá nhân tiêu biểu của thanh niên công an có thành tích xuất sắc trong học tập, công tác, chiến đấu.
Là tấm gương sáng trong học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và được đoàn viên thanh niên tín nhiệm bầu tham dự đại hội.
Tại đại hội này thì đoàn đại biểu Công an Nhân dân sẽ đóng góp trí tuệ nhằm xây dựng, hoàn thiện các chủ trương.
Định hướng lớn trong công tác đoàn, phong trào thanh thiếu nhi nhiệm kỳ hai nghìn.
Đề xuất các giải pháp nhằm phát huy hơn nữa vai trò của đoàn viên thanh niên tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vững chắc từ cơ sở.
Từ đó thì sẽ góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu và nhiệm vụ trong tình hình mới, lan tỏa hình ảnh đẹp, để lại dấu ấn đậm nét của thanh niên trong toàn xã.